Cúm là một bệnh phổ biến do virus gây ra và lây lan theo đường hô hấp.
Trước kia cúm thường xảy ra trong mùa lạnh như mùa thu đông hay đông xuân.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây do biến đổi khí hậu nên số ca mắc cúm xuất hiện quanh năm.
Hiện nay do thời tiết diễn biến thất thường, bệnh cúm đang có dấu hiệu gia tăng.
Đặc biệt là nhiều ca mắc cúm A có biến chứng nặng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Nhập viện trong tình trạng suy hô hấp, các bác sĩ tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đã phải cho anh Miền thở máy ngay lập tức và cấp cứu.
Gia đình anh trước đó thấy anh có biểu hiện sốt nhưng không hề nghĩ anh mắc cúm Ah.
H1N1. Trước thì cảm giác là cứ nghĩ là anh bị xoang thôi, đưa đi viện Quân y 110.
Thì lên đấy thì được 2 hôm thì anh sốt nặng trong vòng 2 hôm.
Thì bệnh viện chuyển anh ấy sang bên viện mình bên này.
còn bệnh nhân này anh có thể đưa đi viện quân y một trăm mười

Suy đa phủ tạng, không đáp ứng với thở máy.
Các bác sĩ đã phải sử dụng kỹ thuật tim phổi nhân tạo ECMO để điều trị.
Tình trạng của chị này tiến triển rất nhanh thôi.
Từ lúc vào viện cho đến lúc khởi phát những triệu chứng suy hô hấp nặng.
Chỉ trong vòng khoảng 12 tiếng đồng hồ.
Sau khi mà áp dụng kỹ thuật tim phổi nhân tạo thì cái tình trạng suy hô hấp của bệnh nhân ổn định dần.
Nếu như không áp dụng kỹ thuật này thì thậm chí tỷ lệ tử vong có thể đến từ 80 đến 100%.
Nhưng nhờ áp dụng cái kỹ thuật này thì người ta đã làm kéo giảm xuống cái tỷ lệ tử vong.
Những bệnh nhân rất nặng như thế xuống khoảng chừng 50%.
Tức là cơ hội cứu sống người bệnh được nhiều hơn nhiều.
Theo các bác sĩ, có nhiều chủng cúm A đã được xếp vào cúm mùa.
Nhưng virus cúm ngày càng có nhiều biến chủng mới.
Nên có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm và nhanh, thậm chí là tử vong.
Nếu thấy có biểu hiện bất thường.
Và đặc biệt với một số nhóm đối tượng có nguy cơ cao.
Khi mắc các triệu chứng cúm nên đến ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán và chỉ định điều trị. Xuất hiện các cái triệu chứng nhiễm trùng đường hô hấp và xảy ra trên những cơ địa như là trẻ em, rồi phụ nữ có thai, người già, hoặc là những người bị suy giảm miễn dịch. Thì đấy là cơ địa mà dễ dàng cúm cái diễn biến rất nhanh và rất nguy hiểm. Tuy nhiên thì ở những người khỏe mạnh nó vẫn có thể diễn biến nguy hiểm và có thể phát hiện sớm bằng các triệu chứng là gì? Sốt cao liên tục, đấy, rồi ho.
Tức ngực, khó thở. Cúm nếu ở thể nhẹ, người dân có thể điều trị tại nhà theo hướng dẫn của bác sĩ.
Tuy nhiên, để phòng cúm có thể xảy ra biến chứng nguy hiểm.
Người dân vẫn nên tiêm phòng cúm đầy đủ hàng năm.
Tiếp xúc với người cúm cần có các biện pháp phòng ngừa như đeo khẩu trang để tránh bị lây bệnh.